Theo thông tin chúng tôi vừa cập nhật, đến trưa nay huyện đảo Lý Sơn bắt đầu có gió cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Hiện chính quyền địa phương và người dân đã hoàn thành các công tác phòng tránh bão tại vùng đảo.
Nơi bão số 13 vào đầu tiên tại tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện huyện đảo Lý Sơn đã di rời 280 hộ dân với gần 900 người vùng ven biển vào khu vực an toàn.
Là các khu dân cư, nhà văn hóa kiên cố để an toàn cho bà con.
Trên 600 tàu thuyền gồm tàu cá, tàu vận tải, cano, tàu khách được di chuyển.
Neo đậu tại các vũng tàu thuyền trên đảo.
Hiện vẫn còn 7 tàu với hơn 100 ngư dân đang hoạt động tại quần đảo Trường Sa.
Và vùng biển duyên hải Nam Trung Bộ đang được di chuyển vào các khu vực an toàn để tránh trú bão số 13. Do giờ rồi cũng bố của số 9 đó là nó cũng ảnh hưởng thiệt hại nhiều tông rồi nó ba tấp muối hết mà giờ bố mày qua nào là cũng cần chủ động cho công tác phòng chống.
Tại Quảng Ngãi, đảo Lý Sơn sẽ là nơi bão số 13 đi qua và gây ảnh hưởng đầu tiên.
Chịu nhiều ảnh hưởng từ các cơn bão liên tục.
Nhưng với tinh thần chủ động khẩn trương, huyện Lý Sơn tiếp tục vượt qua bão lần này.